Với gần 21.000 sản phẩm phân bón, hàng nghìn sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật, hàng chục nghìn cửa hàng, đại lý buôn bán thuốc bảo vệ thực vật.
Thị trường phân bón thuốc bảo vệ thực vật không chỉ gây ra không ít khó khăn trong công tác quản lý mà còn khiến cho người nông dân như lạc vào ma trận.
Để thiết lập lại trật tự thị trường thuốc bảo vệ thực vật, góp phần bảo vệ sản xuất nông nghiệp, quyền lợi của người tiêu dùng.
Cũng như các doanh nghiệp hoạt động chân chính, các cơ quan chức năng cần có biện pháp cứng rắn và quyết liệt hơn.
34 trạm thu phí ô tô bao quanh trung tâm thành phố Hồ Chí Minh là nội dung chính được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Nếu được thông qua thì từ năm 2021 có 34 trạm thu phí được xây bao quanh khu vực quận 1, 3 và giáp danh quận 5, 10 với kinh phí là 250 tỷ đồng.
Ô tô cá nhân di chuyển vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh sẽ phải đóng phí.
Đó là nội dung công văn Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi Ủy ban nhân dân thành phố về chủ trương đầu tư dự án thu phí xe ô tô.
Lưu thông vào khu vực trung tâm để hạn chế ủn tắc giao thông.
Theo tiến sĩ Vũ Anh Tuấn, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Giao thông Vận tải Việt Đức.
Việc tổ chức thu phí xe ô tô cá nhân vào tp hcm giai đoạn này là hợp lý.
Về mặt nguyên tắc thì những phương tiện cá nhân chiếm dụng nhiều không gian đường thì sẽ phải đóng phí nhiều hơn.
Số tiền thu được sẽ giúp cho thành phố có ngân sách để giải quyết ùn tắc giao thông bằng cách cải thiện các nút thắt hạ tầng.
Tái đầu tư, phát triển hệ thống giao thông công cộng.
Trong khi đó, trên báo Đại biểu Nhân dân số ra hôm nay có bài viết đáng chú ý, mạnh tay với hàng gian lận xuất xứ.
Theo bài viết, sau những vụ nhập nhèm xuất xứ hàng hóa của Khải Siu hay là Asanzo.
Tổng cục Hải quan đã điều tra và phát hiện thêm nhiều vụ vi phạm khác, kể cả hàng nhập khẩu.
Nhưng giả mạo xuất xứ Việt Nam để lừa người tiêu dùng và hàng giả xuất xứ Việt Nam để xuất khẩu vào các nước.
Mà Việt Nam được hưởng ưu đãi thuế quan như là gỗ, sắt.
Thép. Đại diện Tổng cục Hải quan cho biết là dự kiến sẽ công bố chi tiết các vụ gian lận xuất xứ này trong tháng 7.
Hàng nghìn hộ dân tại 14 tòa nhà do doanh nghiệp tư nhân xây dựng số 1 tỉnh Điện Biên đầu tư hoặc hợp tác đầu tư.
Bị thu hồi và hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và tài sản khác gắn liền với đất.
Điều đáng nói là các hộ ở tòa nhà chỉ được biết tầng của mình bị thu hồi qua thông tin từ những hộ dân ở các tòa nhà khác.
Còn bản thân thì lại không nhận được quyết định của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Đây là thông tin của bài viết Thu hồi hàng ngàn sổ hồng ở dự án Mường Thanh được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Một lãnh đạo Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội xác nhận lý do thu hồi và hủy sổ hồng nêu trên.
Vì trong quá trình thẩm định hồ sơ và cấp sổ hồng có sai sót, không đúng quy định của pháp luật về đất đai.
Tuy nhiên, khi được hỏi về việc tại sao rất nhiều người dân có nhà nằm trong danh sách bị thu hồi và hủy sổ hồng.
Nhưng lại không nhận được quyết định từ Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Các đơn vị liên quan thì lại chưa hề có câu trả lời thích đáng.
Thưa quý vị, các trường đại học cao đẳng đang bắt đầu cuộc đua tuyển sinh.
Đánh giá đúng nhu cầu thí sinh và vị thế của trường là điểm mấu chốt để các trường có thể tuyển được thí sinh tốt nhất.
Trong công tác chỉ đạo, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã nhấn mạnh đối với các trường đại học cao đẳng.
Là cần chú trọng về vấn đề chất lượng đào tạo, chứ không quá nặng khâu tuyển sinh đầu vào.
Đây là nội dung bài viết "Không để tỷ lệ ảo quá cao" được đăng tải trên báo Lao động.
Bài viết dẫn lời Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cho rằng.
Cần có sự cải tiến từ khâu đầu vào, phải minh bạch các điều kiện chất lượng và kiểm định được chất lượng chương trình đào tạo.
Các trường phải bình đẳng trong cạnh tranh chất lượng, báo cáo đúng chất lượng.
Còn trên báo Hà Nội mới tiếp tục loạt bài viết về việc quản lý shisha bóng cười.
Báo Hà Nội Mới có bài viết Quản lý bằng chế tài mạnh.
Theo bài viết thì thời gian qua, dù các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội đã tập trung xử lý những đối tượng kinh doanh bóng cười, si sa.
Tuy nhiên, do lợi nhuận cao và chế tài xử lý thì lại chưa đủ sức răn đe, một số cơ sở quán bar karaoke vẫn ngang nhiên bán những mặt hàng này.
Vì vậy cần có giải pháp đồng bộ nhằm loại bỏ các chất kích thích nói trên ra khỏi đời sống xã hội.
Những giải pháp đó là gì thì chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 7 báo Hà Nội Mới.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.